Sau 5 ngày tập trung lực lượng tích cực truy tìm, Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã bắt được đối tượng gây ra vụ án gây rối hiếp dâm cướp tài sản tại bản Tam Bông, xã Tam Đình, huyện Tương Dương, là một phụ nữ bị thương phải vào viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 21 tháng 1, đối tượng Kha Văn Thìn sau khi uống rượu say đã dùng dao nhọn chặn các phương tiện đi qua địa bàn xã Tam Đình, đập phá một số tài sản của người dân và gây thương tích cho một số người đi qua đường.
Sau khi nghe thấy lực lượng công an đến, đối tượng đã bỏ chạy lên rừng, gặp một người phụ nữ trú cùng địa phương. Đối tượng đã dùng dao khống chế, cướp đôi khuyên tai của nạn nhân và dùng vũ lực ép nạn nhân để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã huy động lực lượng phối hợp bắt gọn đối tượng khi đang tìm cách lẩn trốn tại huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Hiện công an huyện Tương Dương đang tiếp tục hoàn tất xử lý đối tượng trước pháp luật.